Tại Lạng Sơn, sau một thời gian dài trinh sát, Công an huyện Cao Lộc đã xác lập chuyên án triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy qua địa bàn, thu giữ hơn 2 kg ma túy đá, một khẩu súng và 10 viên đạn.
công an huyện cao lọc đã xác lập chuyên án triệt phá đường dây vô bắn trái phép chất ma túy qua địa bàn thu giữ hơn hai cậu súng và mười viên đạn